Đến khuya ngày 1 tháng 10, người dân đi bằng xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Vẫn liên tục đổ về địa phận của tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã tiến hành tổ chức test nhanh covid mười chín.
Trước khi đưa những người này vào khu cách ly tập trung phòng dịch theo quy định.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, hơn 100 công dân của tỉnh Bạc Liêu đang mắc kẹt tại tỉnh Long An.
Đã được lực lượng chức năng tiếp nhận và đưa vào khu cách ly tập trung.
Khu nhà ở sinh viên phường 1 thành phố Bạc Liêu để cách ly tập trung phòng bệnh COVID-19 theo quy định.
Đa số công dân trở về là người lao động bị mất việc, bị kẹt lại tp hcm do ảnh hưởng dịch bệnh covid mười chín.
Khi địa phương này thực hiện giãn cách xã hội kéo dài nhiều tháng qua.
Khi hay tin tp hcm sẽ nới lỏng các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh vào ngày 1 tháng 10.
Những người dân này đã tự rời khỏi tp hcm bằng xe gắn máy để về quê.
Và kẹt tại trạm kiểm soát phòng chống dịch của tỉnh Long An.
Sau khi được cơ quan chức năng hỗ trợ tạo điều kiện đưa về đến tỉnh Bạc Liêu.
Tất cả người dân được đưa đi cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín theo đúng quy định.
Trước tình trạng người dân từ các tỉnh thành phố tự phát di chuyển về An Giang.
Địa phương này vẫn giữ nguyên quan điểm tập trung khống chế các ổ dịch trên địa bàn tỉnh.
Không có chủ trương tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành phố di chuyển tự do về quê.
Riêng đối với những trường hợp người dân tự phát đã về đến cửa ngõ của tỉnh.
Thì tỉnh chỉ tiếp nhận duy nhất trong ngày 1 tháng 10.
Chiều qua, sau khi tiếp nhận thông tin có hàng trăm người dân từ các tỉnh, thành phố tự do di chuyển.
Về đến cửa ngõ tỉnh An Giang, công an tỉnh này đã chủ động phối hợp với các ngành chức năng.
Hướng dẫn người dân đến các địa điểm tập trung để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn tổ chức phát cơm, bánh mì, sữa và nước uống miễn phí cho người dân.
Đảm bảo cho người dân không bị đói khát trong thời gian chờ những chủ trương, giải pháp của tỉnh.
Theo thống kê sơ bộ, có khoảng 2.800 người dân trong và ngoài tỉnh về đến cửa ngõ tỉnh An Giang.
Đã được đưa vào các điểm tập trung để sang lọc, bố trí cách ly hợp lý.
Đồng thời tổ chức test nhanh covid mười chín ngay trong đêm.
Các trường hợp âm tính thì bàn giao cho các huyện, thị xã, thành phố đưa về địa phương.
Bố trí điểm tập trung và cách ly.
Nếu có các trường hợp nghi nhiễm COVID-19, thành phố Long Xuyên sẽ giữ lại để theo dõi, điều trị.
Thưa quý vị, sau khi các chốt kiểm soát dịch được.
Dỡ bỏ thì vào tối ngày hôm qua ngày 30 tháng 9 và rạng sáng nay.
Nhiều người dân đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đi xe máy về quê ở các tỉnh miền Tây.
Mặc dù không được phép qua chốt.
Song hàng ngàn người đã trắng đêm đứng đợi khiến cho cửa ngõ phía Tây bị ùn ứ nghiêm trọng.
Xe đạp, xe máy với đồ đạc lình kình.
Những người dân này không thể bám trụ lại được thành phố Hồ Chí Minh.
Do bị mất việc, không có thu nhập nên tìm cách về quê.
Bất chấp những khuyến cáo của chính quyền thành phố.
Là ai ở đâu, ở yên đó khi dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Trong đoàn người xe này có em Thạch Son Na, 17 tuổi.
Đi xe đạp chở em gái, được ba mẹ dùng dây cột vào xe máy kéo về.
nam trong lãnh đạothsơi villagers các khách và thành phố đang bu sông cho cà phê

trong đoàn người dân ta và người xếp trong đoàn ngườiứ nhân thực receiving bank matilda
trong đoàn người dân ta và người xếp trong trung tâm của shoot sports ich throwing the ball than ice mích for hoy mu colorful games for you to dream